Khoảng 6 giờ ngày hôm nay, xe bồn chở dầu biển kiểm soát AX 1026 lưu thông trên quốc lộ 56 hướng thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khi đến vòng xoay Đức Mỹ, xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì bị xe ben chở cát biển kiểm soát 51D 26525 lưu thông hướng Xuyên Mộc đi Phú Mỹ, tông ngang hông.
Theo người dân, tại thời điểm xảy ra tai nạn, có rất nhiều người dân đã có mặt để ứng cứu tài xế và phụ xe nhưng không thể tiếp cận do ngọn lửa quá lớn.
Theo thông tin ban đầu, tài xế xe ben là Nguyễn Duy Thanh, sinh năm 1988 và con trai là Nguyễn Duy Phong, sinh năm 2013, ngồi trong cabin chết cháy.
Riêng tài xế xe bồn đã kịp mở cửa thoát ra ngoài nên không bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã huy động 5 xe chữa cháy cùng hơn 30 chiến sĩ đang tham gia dập lửa, trong hơn một giờ mới dập tắt được hoàn toàn đám cháy.
Lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường cũng như tìm hiểu nguyên nhân gây ra vụ tai nạn trên.